Chào quý vị khán giả, mời quý vị theo dõi bản tin nhanh sáng ngày 28 tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân.
Với những tin tức cập nhật về an ninh trật tự.
Với hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. Bùi Thị Linh sinh năm 1900.
Trú tại huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội, đã bị công an tỉnh Điện Biên bắt giữ để điều tra.
Từ ngày 22 tháng 7 năm ngoái cho đến nay, Bùi Thị Linh sử dụng tài khoản mạng xã hội Facebook.
Đăng tải 50 bài viết đưa ra các thông tin bịa đặt không có căn cứ về việc bắt giữ Phạm Văn Dũng.
Chồng của Linh trong vụ án karaoke Queen 5 do Công an thành phố Điện Biên Phủ điều tra giải quyết vào đầu năm ngoái.
Ngoài ra, Linh cũng thường xuyên livestream chia sẻ các thông tin sai sự thật.
Có những lời lẽ xúc phạm danh dự nhân phẩm của một số cán bộ lãnh đạo công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Quá trình làm việc, Linh có hành động chửi bới lăng mạ, xúc phạm, buộc cơ quan điều tra phải cưỡng chế.
Đưa Bùi Thị Linh về phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Điện Biên để làm việc theo quy định của pháp luật.
Tự xưng là trợ lý Tổng Bí thư, trợ lý Phó Thủ tướng với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trần Hữu Minh, 54 tuổi, trú tại tỉnh Hà Nam, bị công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ khẩn cấp.
Theo kết quả điều tra, từ đầu năm 2020 đến nay, Trần Hữu Minh thường xuyên có mặt trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Và trong quá trình gặp gỡ tiếp xúc với các tổ chức cá nhân trên địa bàn.
Đã tự giới thiệu bản thân đang công tác tại các cơ quan của Trung ương Đảng, Văn phòng Chính phủ.
Lực lượng vũ trang với các chức vụ cấp bậc, vị trí công tác khác nhau như trợ lý Tổng Bí thư.
Trợ lý Phó Thủ tướng Chính phủ với mục đích đánh bóng tên tuổi nhằm tạo niềm tin.
Uy tín với các cá nhân tổ chức mà Minh tiếp xúc để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Và có dấu hiệu của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong hành trình truy bắt ba đối tượng người nước ngoài gây án cướp tài sản có tổng trị giá gần 700 triệu đồng.
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa phát hiện còn có một đối tượng khác.
Đồng phạm cũng là người nước ngoài nên đang khẩn trương truy bắt.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã bắt giữ ba nghi can là ba người đàn ông.
Trong đó có hai nghi can mang quốc tịch Nga và một nghi can mang quốc tịch Ukraine.
Thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến hành vi phạm tội của các đối tượng.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu ba đối tượng đều khai nhận đã gây ra vụ cướp tài sản tại cửa hàng điện thoại ở thành phố Nha Trang.
Ngoài ba đối tượng trực tiếp gây án, còn có một đồng phạm khác cũng là người nước ngoài đang được lực lượng công an khẩn trương truy lùng.
Công an huyện Tam Bình và công an xã Tường Lộc, tỉnh Vĩnh Long bất ngờ kiểm tra khu đất trống sau vườn của bà Phan Thị Mỹ Hạnh.
Thuộc ấp Tường Trí, xã Tường Lộc, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long, phát hiện có nhiều đối tượng đang tụ tập lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng bỏ chạy, có 9 đối tượng liên quan đã bị lực lượng công an bắt giữ sau đó.
Tăng vật tạm giữ tại hiện trường bao gồm một bộ dụng cụ dùng để lắc tài xỉu, 6 hột xí ngầu, tiền trên chiếu bạc 300.000 đồng. Sơn nước mặn lên Sơn.
Cùng số tiền trên người của nhóm đối tượng là khoảng 15 triệu đồng. Qua làm việc, các đối tượng đều thừa nhận hành vi vi phạm.
Lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng tiến hành kiểm tra đột xuất đối với hai cơ sở có dấu hiệu kinh doanh thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ và quá hạn sử dụng trên địa bàn.
Qua kiểm tra, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thanh Thúy Food ở quận Liên Triều do ông Hoàng Anh Thanh làm giám đốc.
Phát hiện tại đây đang kinh doanh thực phẩm quá hạn sử dụng ghi trên nhãn hàng hóa, lưu giữ hàng hóa nước ngoài nhưng không có nhãn phụ bằng tiếng Việt.
Tiếp tục kiểm tra hộ kinh doanh Lý Quang Phi tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng do ông Lý Quang Phi làm chủ.
Ghi nhận ở đây không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm, kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong quá trình chữa cháy rừng tại khu vực rừng đặc dụng Phong Quang, Tây Côn Lĩnh vào ngày 26 tháng 4.
Có hai cán bộ kiểm lâm thuộc hạt kiểm lâm Vị Xuyên và hạt kiểm lâm rừng đặc dụng Phong Quang Tây Côn Lĩnh đã tử vong.
Một số đồng chí bị ngạt khói phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 26 tháng 4, người dân và chính quyền địa phương đã phát hiện đám cháy rừng.
Tại khu vực giáp danh của ba xã Lao Trải, Xín Trải, Phương Tiến, huyện Vị Xuyên, thuộc khu rừng đặc dụng Phong Quang Tây Côn Lĩnh.
Ngay trong đêm, 1.000 cán bộ chiến sĩ, các lực lượng kiểm lâm, dân quân tự vệ và người dân đã cắt đường băng.
Cản lửa, triển khai các biện pháp để kịp thời chữa cháy.
Khu vực xảy ra cháy rừng có địa hình phức tạp, núi cao, thực bì dày, đang là cao điểm của mùa khô, gió lớn.
Trong khi nguồn nước hạn chế khiến cho việc chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Cho đến sáng ngày 27 tháng 4, các đám cháy trên địa bàn ở ba xã cơ bản được khống chế ổn định.
Trong lúc chữa cháy rừng thì hai cán bộ là kiểm lâm viên hạt kiểm lâm Vị Xuyên và kiểm lâm viên hạt kiểm lâm rừng đặc dụng Phong Quang Tây Côn Lĩnh.
Đã tử nạn trong khi nỗ lực dập lửa. Trong khi đó tại An Giang.
Tính đến chiều qua, lực lượng chi viện tham gia chữa cháy rừng tại khu vực núi Tô và núi Giải của huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Đã có hơn 500 người thuộc Ban Quản lý rừng, kiểm lâm, quân sự, công an, chính quyền và người dân địa phương.
Các lực lượng dốc toàn lực huy động toàn bộ trang thiết bị, phương tiện với quyết tâm khống chế bằng được đám cháy.
Chống cháy lan, hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
Với sự linh động của địa phương, các máy phun nông nghiệp đã được huy động hoạt động hết công suất để phun trực tiếp vào đám cháy.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ luôn túc trực để tiếp nước cho các máy.
Ở những đoạn dốc đứng, cán bộ chiến sĩ của các lực lượng thay nhau mang nước tiếp viện kịp thời cho các bình phun xịt ngăn chặn cháy lan.
Với sự đồng lòng quyết tâm của các lực lượng, đến chiều qua cơ bản khoanh vùng cô lập được đám cháy, không để cháy lan.
Tính đến thời điểm này không có thiệt hại về người và tài sản.
Lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo các ngành chức năng tuyệt đối không chủ quan.
Tiếp tục tập trung huy động lực lượng và các phương tiện dập tắt triệt để đám cháy, không để bùng phát trở lại và lan rộng.
Diễn biến thời tiết nắng nóng tại nhiều nơi trên cả nước.
Chỉ một chút lơ là thì sẽ xảy ra hỏa hoạn, cảnh báo cao tại các khu dân cư và các hộ kinh doanh.
Ở thành phố Hồ Chí Minh thì vào khoảng 14 giờ chiều ngày hôm qua.
Tại một xưởng lưu đồng trên đường Trần Hải Phụng, phường Tân Tạo.
Quận Bình Tân, tp Hcm đã xảy ra vụ cháy khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Ở thời điểm trên, lửa bùng phát ở bên trong xưởng lưu đồng.
Lúc này thì các công nhân đã cùng với người dân huy động bình chữa cháy mini để dập lửa.
Đề phòng cháy lan, các xưởng quanh khu vực cháy cũng đã cho di rời tài sản.
Đem các bình ga, bình hàn gió đá ra xa khu vực cháy.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an.
Quận Bình Tân đã điều động cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để chữa cháy và chống cháy lan.
Lính cứu hỏa đã dùng máy bơm công suất lớn để tiến hành hút nước trực tiếp.
Ở dưới con kênh ở gần đó để chữa cháy.
Cho đến 16 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Vụ cháy không xảy ra thương vong về người, tuy nhiên nhiều tài sản đã bị hư hại.
Và hiện nguyên nhân và thiệt hại từ vụ cháy xưởng đang được lực lượng công an làm rõ.
Chuyển sang các tin tức khác, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng dự kiến sẽ đón khoảng 200.000 khách du lịch.
Để chủ động trong công tác đảm bảo an ninh an toàn cho người dân và du khách.
Thời gian qua, các phòng nghiệp vụ công an tỉnh và công an thành phố Đà Lạt.
Đã triển khai nhiều chương trình biện pháp đảm bảo an ninh trật tự cho du khách.
Thành phố Đà Lạt ghi nhận có gần 2.500 cơ sở lưu trú du lịch với khoảng 31.000 phòng.
Lực lượng công an thường xuyên tuyên truyền, kiểm tra, nhắc nhở các chủ cơ sở.
Chấp hành nghiêm quy định về an ninh trật tự, phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời tham gia cùng các đoàn liên ngành tỉnh, thành phố kiểm tra giám sát.
Gần 2.300 cơ sở hoạt động trên lĩnh vực an toàn thực phẩm.
Dịp nghỉ lễ năm nay, thành phố Đà Lạt tổ chức nhiều chương trình văn hóa nghệ thuật đặc sắc phong phú.
Tại các sự kiện lễ hội âm nhạc diễn ra trên sân vận động Đà Lạt và quảng trường Lâm Viên.
Các lực lượng cảnh sát hình sự, ma túy được tăng cường, phòng ngừa tội phạm hoạt động nơi đông người như trộm cắp, móc túi.
Ngoài ra, trong suốt kỳ nghỉ lễ, lực lượng cảnh sát giao thông công an toàn tỉnh trực chiến 100%.
Cùng với cảnh sát cơ động, cảnh sát trật tự, công an xã, phường, thị trấn tổ chức tuần tra khép kín 24 trên 24 giờ.
Kiên quyết xử lý các hành vi là nguyên nhân chủ yếu gây tai nạn giao thông như phóng nhanh vượt ẩu.
Đi sai làn đường, vi phạm về nồng độ cồn và ma túy.
Hướng tới kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ và Ngày Quốc tế Lao động.
Trong những ngày này thì đường phố tại thủ đô được trang hoàng cờ hoa cùng với áp phích khẩu hiệu rực rỡ.
Những ngày này, tại nhiều tuyến phố, trụ sở cơ quan ở thủ đô Hà Nội được trang hoàng cờ Tổ quốc.
Pano áp phích chào đón những ngày lễ lớn của đất nước sắp diễn ra.
Hòa chung không khí ấy, nhiều gia đình đã chọn Hồ Gươm là nơi vui chơi thư giãn để cảm nhận không khí của thủ đô.
Trong những ngày lễ. Đi chơi.